Quy định để lựa chọn đội ngũ cán bộ các cấp cho nhiệm kỳ mới như chỉ thị số 35, quy định số 89 và quy định số 90. Những quy định này góp phần quan trọng trong việc sàng lọc, lựa chọn đội ngũ cán bộ đủ năng lực, phẩm chất.
Song bên cạnh đó, Đảng đặc biệt chú trọng đề cao vai trò của nhân dân trong đánh giá cán bộ.
Căn cứ vào hướng dẫn của Trung ương. Nhưng vấn đề quan trọng là phải thực hiện tốt cái tinh thần dân chủ.
Tinh thần là đấu tranh nhưng phải thể hiện đoàn kết.
Thống nhất và với một mục tiêu lựa chọn cho người đúng năng lực, đúng trình độ.
Nếu có sai phạm, nếu chưa đúng nguyên tắc, nếu làm không đúng và ý kiến của nhân dân cần phải xem xét một cách rất là thấu đáo.
Phải là sự kiểm soát của nhân dân.
Tức là cán bộ toàn bộ hành vi của mình, công việc của mình phải đặt dưới sự theo dõi, giám sát của người dân.
Và người dân thực hiện cái quyền lực dân chủ của mình thông qua các cái hoạt động.
Đánh giá của người dân sẽ giúp Đảng lựa chọn, bồi dưỡng, đồng thời kiểm tra, sàng lọc đội ngũ cán bộ.
Bởi xét đến cùng, lựa chọn cán bộ phải bằng thước đo hiệu quả, có phục vụ nhân dân tốt hay không, có được nhân dân tín nhiệm hay không.
Do đó, đánh giá của nhân dân là đánh giá trung thực và khách quan nhất.
Dân có hàng triệu con mắt, cho nhân dân sẽ nhìn được ra cán bộ nào là làm tốt, cán bộ nào là không tốt, cán bộ nào là có phẩm chất, cán bộ nào không có phẩm chất.
Thì dựa vào dân công khai hóa lên để mà dân có đóng góp ý kiến được là rất tốt.
Công khai, minh bạch công tác cán bộ thì chính nhân dân sẽ hậu thuẫn cho Đảng, là tiếng nói trung thực, khách quan, giúp cho Đảng lựa chọn được những người xứng đáng.